Vì môi trường Việt Nam chính thức được khởi động. Đây là sáng kiến do Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN cùng với Viện Chiến lược Chính sách Tài nguyên Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường và Tập đoàn TH thành lập. Tại Việt Nam, thực hiện chủ trương của Đảng, Chính phủ đã ban hành Chiến lược Quốc gia về tăng trưởng xanh giai đoạn 2010-2020, tầm nhìn đến năm 2050.
Qua đó xác định rõ chương trình hành động cụ thể cho các bộ, ngành, địa phương thực hiện.
Trong đó, đơn vị đóng vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế chính là các doanh nghiệp cũng đang cần chuyển dịch cơ cấu sản xuất sang xanh hóa.
Tuy nhiên, ở nước ta hiện nay, hệ thống chính sách pháp luật liên quan đến công tác bảo vệ môi trường còn bất cập.
Chưa theo kịp những diễn biến nhanh của các vấn đề môi trường.
Và yêu cầu hội nhập quốc tế.
Nên định hướng ngay từ những ngày đầu khi hoạt động kinh doanh.
Phải gắn những cái hoạt động về kinh tế với những vấn đề về xã hội và môi trường.
Bởi vì có rất nhiều những cái bài học đã xảy ra là các doanh nghiệp chỉ tập trung vào làm kinh tế.
Đặc biệt là những doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ và vừa, và tập trung vào những vấn đề về xã hội và môi trường sau.
Nhưng cái giá phải trả là lớn hơn rất nhiều lần.
Có thể thấy, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong quá trình phát triển và bảo vệ môi trường.
Bởi vậy, để kết nối giữa các doanh nghiệp và các tổ chức xã hội hoạt động trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Cùng thực hiện các dự án bảo tồn, bảo vệ tài nguyên thiên nhiên tại Việt Nam.
Đem đến cho các doanh nghiệp cơ hội kết nối và trao đổi các thực hành doanh nghiệp bền vững.
Liên minh Doanh nghiệp vì môi trường Việt Nam đã được ra đời.
Đây là liên minh về môi trường và doanh nghiệp cấp quốc gia.
Huy động sự tham gia của doanh nghiệp và bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học tại Việt Nam.
Liên minh Doanh nghiệp vì môi trường Việt Nam sẽ tập trung vào xây dựng ngân hàng ý tưởng.
Vận động chính sách và nâng cao năng lực.
Hoạt động chủ đạo của Liên minh Doanh nghiệp vì môi trường Việt Nam sẽ là ngân hàng ý tưởng trực tuyến.
Nơi các tổ chức phi chính phủ, doanh nghiệp và các bên liên quan cùng hợp tác.
Thực hiện các dự án bảo tồn đem lại nhiều tác động.
Các dự án hợp tác có thể bao gồm những lĩnh vực chính như bảo tồn đa dạng sinh học.
Quản lý rác thải nhựa, phát triển du lịch bền vững, bảo tồn biển và ven biển.
Khôi phục cảnh quan rừng, bảo tồn nước và đất ngập nước, năng lượng tái tạo và biến đổi khí hậu. Cái lợi ích thứ nhất mà họ có được đó là hình ảnh của doanh nghiệp quan trọng nhất, và tiếp theo.
Nữa là họ sẽ có tiếng nói với nhà lập chính sách. Họ có những nguyện vọng mà như hiện nay chủ trương lớn chúng là tạo điều kiện doanh nghiệp làm việc. Thế thì nếu mà ngồi được với nhà làm chính sách thì họ hiểu.
Họ cũng tìm cách để mà cùng với cái mục tiêu chính là phát triển bền vững cho doanh nghiệp.
Cộng với đó nữa thì cái tổ chức quốc tế họ có kinh nghiệm quốc tế.
Họ truyền tải cho họ sẽ giúp cho doanh nghiệp sẽ có những cách nhìn mới.
Và trong cái đó chắc chắn họ sẽ tìm được cái mô hình mà đem lại cái lợi nhuận cho doanh nghiệp cao hơn.
Cùng với cái việc không chỉ là tăng trưởng về kinh tế mà họ còn tăng trưởng về mặt gọi là sinh thái và xã hội.
Là thành viên sáng lập Liên minh Doanh nghiệp vì môi trường Việt Nam.
Tập đoàn TH là một trong những doanh nghiệp tiên phong, dẫn dắt trong việc tìm kiếm.
Ứng dụng những giải pháp vật dụng gắn với tiêu dùng thân thiện với môi trường.
Sử dụng nguyên liệu sinh học có thể tái tạo.
Trong những năm vừa qua thì TH có rất nhiều giải pháp liên quan đến là về bảo vệ môi trường.
Chúng tôi như năm ngoái chúng tôi có tham gia liên minh tái chế bao bì Pro Việt Nam.
Và ngoài ra thì trong những năm gần đây chúng tôi liên tục tung ra những sản phẩm.
Những vật liệu dùng trong sản phẩm TH thân thiện với môi trường.
Và tôi hy vọng rằng là những cái hành động của chúng tôi sẽ truyền cảm hứng và thu hút được những doanh nghiệp tham gia vào liên minh này.
Hướng đến là có những cơ chế để khuyến khích doanh nghiệp cùng tham gia.
Và chính họ mới là người bảo vệ môi trường tốt nhất.
Bởi vì doanh nghiệp họ có nguồn lực, thứ hai nữa họ cũng là người tác động vào môi trường.
Chứ không ai khác.
Nhưng nếu họ nhìn nhận đúng thì cái phát triển của họ nó sẽ đi đúng hướng.
Hơn lúc nào hết, cần khuyến khích các doanh nghiệp thực thi trách nhiệm cộng đồng của mình.
Trong vấn đề bảo vệ môi trường thông qua những việc làm thiết thực.
Có thể bắt đầu từ việc tham gia Liên minh doanh nghiệp vì môi trường Việt Nam.